Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia đã tổng kết tình hình kết quả đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả quý I năm 2023.
Theo thống kê sơ bộ của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia, trong quý 1.
Lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 33.549 vụ vi phạm, tăng 10%.
Thu nộp ngân sách đạt 2.467,6 tỷ đồng, tăng 16%, khởi tố 820 vụ, tăng 67.
Bắt giữ xử lý 982 đối tượng, tăng gần 70% so với cùng kỳ năm 2018.
Tình hình bắt giữ trên đã nói lên mức độ phạm tội, mức độ vi phạm nghiêm trọng chưa từng thấy.
Nhất là phạm tội về ma túy và sản phẩm từ động vật hoang dã, thuốc lá diễn ra trên quy mô lớn.
Về vấn đề này cũng đặt ra nhiệm vụ lớn cho lực lượng chức năng phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Để ngăn chặn trong thời gian tới.